Thức dậy và tất cả tiềm năng này là không thể tin được. Vâng, thật là xúc động khi nghe những bình luận như vậy. À, thưa quý vị, bóng đá quả như là một chiếc cầu nối gắn kết triệu trái tim Việt Nam.
Tạo thành sức mạnh cổ vũ to lớn cho các tuyển thủ của chúng ta.
Và những khoảnh khắc ăn bóng đá, ngủ bóng đá, hạnh phúc và tự hào đến thế nào?
Sẽ được chúng tôi ghi nhận và chuyển đến quý vị và các bạn trong 30 phút tới đây.
Vâng, nhưng trước hết thì hãy cùng chúng tôi quay trở lại với những dấu mốc không thể quên.
Trong 120 phút thi đấu nghẹt thở của trận chung kết này.
Những đôi giày khác chuyên thi đấu trên mặt sân có tuyết, có băng.
Trận chung kết U23 Việt Nam U23 Uzbekistan trên sân Thường Châu, Trung Quốc.
Đã kết thúc với tỷ số 2-1 nghiêng về đội tuyển Trung Á.
Rustamion Ashurmatov mở tỷ số ở phút thứ 8.
Phút thứ 40, Quang Hải thực hiện quả đá phạt chuẩn xác vào góc xa.
Khiến thủ thành Botirali Ergashev bó tay, gỡ hòa 1-1 cho U23 Việt Nam.
Đến phút 119, Andrei Sidorov ấn định thắng lợi 2-1 cho U23 Uzbekistan.
Giải U23 châu Á, U23 Uzbekistan vô địch.
U23 Qatar giành hạng 3.
Thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo giành vị trí á quân.
Một kỳ tích của bóng đá Việt Nam ở sân chơi châu lục. Xuân Trường cùng với các đồng đội đã chiến đấu tuyệt vời trong một trận
Thưa quý vị, trước khi trận đấu này diễn ra,
Từ sau khi Việt Nam chiến thắng Qatar giành vé vào chung kết.
Thì khắp nơi đâu đâu người dân cũng tràn đầy khí thế chào đón trận bóng chung kết.
Quả thật hôm qua là một ngày bùng nổ tinh thần bóng đá.
Người hâm mộ đã tập trung rất đông tại.
Nơi trên cả nước để cổ vũ và sẵn sàng tiếp lửa cho các cầu thủ có mặt tại Thường Châu, Trung Quốc.
Và thưa quý vị, nơi tập trung đông nhất.
Dợp trời cờ hoa mà quý vị đang nhìn thấy phía sau đây.
Đều có thể nhận ra đó chính là sân vận động Mỹ Đình. 60.
Cổ động viên bên trong và hơn 100.000 cổ động viên bên ngoài.
Đã chứng kiến từng khoảnh khắc hấp dẫn của trận chung kết bóng đá U23 châu Á.
Và cả sân vận động như không còn một ghế trống.
Và trở thành một chảo lửa bởi không khí cổ vũ hừng hực của người hâm mộ.
Không còn một ghế trống.
Cả sân vận động được nhuộm đỏ bằng cờ Tổ quốc.
Tất cả cổ động viên có mặt trên sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Cổ vũ giống như đội tuyển U23 Việt Nam đang thi đấu trên sân.
Những tiếng hò reo phấn khích không ngớt.
Như muốn truyền lửa tiếp thêm tinh thần cho đội tuyển U23 Việt Nam.
Thi đấu tại sân vận động Thường Châu.
Trong điều kiện thời tiết vô cùng khắc nghiệt.
Không khí ở đây rất là nhiệt ạ.
Em cũng không am hiểu về đá bóng.
Lắm, nhưng mà hôm nay thấy mọi người.
Đi cổ vũ rất nhiệt tình.
Nên là em cũng tham gia để cổ vũ cho đội Việt Nam.
Em muốn gửi một lời chúc thế nào đến các cầu thủ của chúng ta? U23.

Cả sân vận động quốc gia Mỹ Đình vỡ òa trong cảm xúc.
Khi đội tuyển U23 có bàn thắng gỡ hòa ở gần cuối hiệp 1.
Thăng hoa, tinh thần bóng đá, niềm tự hào dân tộc.
Đã kết nối tất cả mọi cổ động viên trên sân.
Trận đấu càng về cuối.
Không khí cổ vũ càng náo nhiệt.
Với những biển sóng người.
Với lời bài hát.
Như có Bác trong ngày vui đại thắng.
Hôm nay tập trung từ rất là sớm.
Và các bạn biết là sẽ đợi khoảng độ 6 đến 8 tiếng.
Nhưng mà vẫn muốn được đến đây.
Từ sớm để làm một cái phong trào cho cả sân vận động.
Cùng lên với chúng tôi.
Và truyền lửa đến cái khu vực rất lạnh lẽo.
Ở sân vận động Thường Châu đúng không ạ?
Mặc dù không thể vượt qua Uzbekistan.
Trong trận đấu chung kết này.
Nhưng các cầu thủ của chúng ta.
đã có một trận đấu quả cảm.
Chiến đấu hết mình đến tận phút giây cuối cùng.
Đó cũng chính là những điều.
Mà người hâm mộ mong chờ suốt bao lâu nay.
Lọt vào tận chung kết của U23 châu Á.
Là một kỳ tích đối với những chàng trai trẻ.
Chắc chắn thành công này.
Vẫn sẽ được nhắc đến trong thời gian tới.
Và tạo nên nền tảng cho sự phát triển.
Của bóng đá Việt Nam trong tương lai.
Vâng, đó là không khí.
Tại sân vận động Mỹ Đình vào chiều ngày hôm qua.
Và quý vị thân mến, ngay bây giờ.
Thì tôi muốn giới thiệu đến chị Hiền Minh cũng như là quý vị khán.
Giả một cái địa điểm cũng vô cùng là náo nhiệt.
Và sôi động không kém những hình ảnh.
Mà quý vị vừa xem.
Và ở địa điểm đó thì có những người thân.
Của các cầu thủ đã hết mình dõi theo.
Và cổ vũ cho tinh thần của các cầu thủ của chúng ta.
Và quý vị thân mến.
Chúng tôi muốn đưa quý vị đến với hình ảnh.
Tại khu vực ngoại thành của thủ đô Hà Nội.
Vi Oanh nói đến đây.
Thì tôi đã đoán được rồi đấy ạ.
Đó có phải là khu vực huyện Đông Anh?
Thành phố Hà Nội phải không ạ?
Vâng, chính xác là như vậy.
Và chúng ta sẽ cùng đến với không khí.
Người đã ghi bàn thắng gỡ hòa cho đội tuyển Việt Nam.
Trong trận chung kết này.
Xã Xuân Nộn.
Huyện Đông Anh, Hà Nội.
Một không khí vô cùng sôi động.
Sân bóng ngay trước nhà cầu thủ số 19 Quang Hải.
Chật kín người.
Niềm vui như vỡ òa.
Khi cầu thủ Quang Hải.
Ghi bàn thắng gỡ hòa cho đội tuyển Việt Nam.
Cảm xúc của tôi.
Cũng như bao nhiêu khán giả.
Của người hâm mộ của Việt Nam.
Nhưng mà Quang Hải ghi bàn để.
Cũng là do tất cả của đồng đội thôi.
Khi trận đấu chỉ còn vài giây nữa.
Là kết thúc.
Tuy nhiên, cú chạm bóng của cầu thủ mới.
Thay vào sân của đội bạn phút thứ 119.
Đã làm cho hàng triệu con tim.
Việt Nam vô cùng nuối tiếc.
Dù nhiều tiếc nuối.
Nhưng người hâm mộ vẫn dành trọn tình yêu.
Đối với đội tuyển Việt Nam.
Đội tuyển Việt Nam dù có bất kể là.
Có một kết quả như thế nào thì Việt Nam đã vô địch.
Trong lòng tôi, trong lòng người hâm mộ.
Chúng tôi vẫn sẽ ra đường, vẫn sẽ cổ động.
Và vẫn sẽ đón tất cả các chiến binh của chúng ta trở về.
Các bạn U23 Việt Nam thấy là rất rất giỏi rồi.
Trong lòng tất cả mọi người.
Em thì kể cả không thắng em vẫn thấy vui, rất là vui.
Từ chỗ là một đội bóng được đánh giá.
Là bậc thấp trải qua hành trình.
Với những nỗ lực và tinh thần thi đấu ngoan cường.
U23 Việt Nam đã đi tới vòng chung kết.
Chính điều này.
Sẽ còn đọng lại trong trái tim người hâm mộ.
Chứ không phải là ngôi vị á quân. Gần như là một đâu.
U23 châu Á.
Vâng, vượt qua hàng loạt đối thủ mạnh.
Để góp mặt tại trận chung kết.
Của giải U23 châu Á.
Là bất ngờ không chỉ đối với người hâm mộ trong nước.
Và ngay cả truyền thông thế giới.
Cũng phải kinh ngạc.
Và chính vì vậy, mặc dù thua ở trận chung kết.
Thế nhưng các cầu thủ U23 Việt Nam.
Đã là những người hùng của dân tộc Việt Nam.
Và đã nằm trọn trong trái tim của người hâm mộ.
Môn thể thao vua này.
Minh chứng cho điều này.
Ngay sau khi trận đấu kết thúc.
Người dân đã tràn xuống đường chúc mừng thành tích.
Của đội tuyển U23 Việt Nam trong giải đấu lần này.
Có lẽ là Hà Nội chưa bao giờ náo nhiệt.
Như đêm ngày hôm nay.
Và nơi tôi đang đứng đây là tuyến phố Hàng Bài.
Và trái ngược hoàn toàn với khung cảnh.
Rất là ảm đạm trong tuyến phố đi bộ.
Và dường như là tất cả các cổ động viên.
Không thể bình tĩnh mà đi bộ.
Để cổ động cho đội tuyển U23 nữa.
Mà tất cả các cổ động viên đều đã dồn ra đường.
Và trái ngược hoàn toàn với khung cảnh phía sau lưng.
Là một cảnh tượng rất là náo nhiệt.
Dạ vâng thưa chị.
Chị có thể cho biết là cảm xúc của chị lúc này.
Khi mà sau trận đấu không ạ? Ôi, rất là thích và rất là hào hứng. Các bạn U23 Việt Nam tuyệt vời. Thưa chị là dù là mình không thắng, mình không giành chức vô địch, nhưng mà cái đây có làm giảm cái cảm xúc của chị và cái giảm tình yêu của chị không? Mình rất là yêu U23 Việt Nam vì các bạn đã giành được cái giải bạc rất là tuyệt vời cho Việt Nam mình rồi. Vâng, cảm ơn chị. Vâng, chúng ta hãy cùng đến.
rất là thích và rất là hào hứng
Vòng chung kết này là một hành trình kỳ tích và hôm nay cũng là một ngày mà lịch sử bóng đá Việt Nam, cũng là ngày vui mà em chưa từng thấy trong đời. Thực sự là rất là vui, thực sự là rất là kỳ vĩ, rất là tuyệt vời. Bạn thấy cái bầu không khí.
Hiện tại nó như thế nào? Rất là sôi động, rất tuyệt vời. Cái thành tích tuy là không được.
Vô địch nhưng mà nó có làm giảm cái tình yêu của bạn hay là giảm cái sự cổ vũ cho bạn trong buổi tối ngày hôm nay không? Trong lòng em và trong lòng tất cả người.
mình không giành chức vụ địch
nhưng mà cái đấy có làm giảm

vì các bạn đã giành được cái giải bạc
rất là tuyệt vời cho việt nam mình rồi
Như vậy là trận đấu đêm ngày hôm qua đã khép lại với nhiều cung bậc cảm xúc khác.
Nhau. Tuy nhiên nhìn chung thì.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, người.
Vẫn tự hào vì chặng đường của U23 Việt Nam.
Đã đi qua, sau đây là ghi nhận của biên tập viên Thanh Trúc.
Vị những hình ảnh này với người hâm mộ tại thành phố Hồ Chí Minh và đặc biệt tại phố đi bộ Nguyễn.

Trên tinh thần thì là mình đã cố gắng hết mình và trận đấu này thật sự là tuyệt vời luôn.

một trình kết này là một hành trình kỳ tích
Ta yêu thương đoàn kết nhau, tinh thần dân tộc trỗi dậy và chúng ta hãy.
Việt Nam tự hào.

Thành phố Hồ Chí Minh vẫn xuống đường để.
Thể hiện sự khích lệ của mình đối với.
Các chàng trai của U23 Việt Nam vì đã mang lại.
bạn thấy cái bầu không khí hiện tại nó như thế nào
Bây giờ đây thì xin mời quý vị chúng ta sẽ.
cái thành tích tuy là không được
trước vô địch nhưng mà nó có làm giảm
Cái không khí sôi động mà chúng ta sẽ thường bắt gặp khi mà chiến thắng gọi lên tên Việt Nam.

không trong lòng em và trong lòng tất cả người hâm mộ
Núi xuống đường cùng cờ đỏ sao vàng, hô vang khẩu hiệu Việt Nam vô địch. Trên các tuyến đường phố chính, từng đoàn người, xe.
Đuôi dài hàng cây số để ăn mừng chiến thắng của đội tuyển U23. Lực lượng công an Đắk Lắk.
Huy động 100% quân số để đảm bảo an ninh. Các đơn vị chức năng cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự đang tổ chức canh gác tại các tuyến đường để người dân.
Phố núi Buôn Ma Thuột xuống đường cổ vũ cho đội.

Mừng thành tích của đội tuyển, tiếng còi xe, tiếng.

Biệt của những người hâm mộ bóng đá Việt Nam, lực lượng cảnh sát giao thông, cơ động và công an.

Khích, vượt quá giới.
và dự kiến đội tuyển đến sân bay nội bài
Dù không được đến.

sau đó thì sẽ diễu hành về trung tâm hà nội
để chung vui với người hâm mộ
Vàng tung bay, dạo khắp các tuyến phố, hô vang lời chúc mừng Việt Nam vô địch. Hàng trăm người dân ùa ra.
đối với người hâm mộ bóng đá thủ đô
và ngay lúc này chúng tôi cũng đang rất nóng lòng
Từ vùng thấp tới vùng cao trong tỉnh, bầu không khí đang được hâm nóng.

xin mời kết nối với biên tập viên
Nhiều vòng trên các tuyến đường mang cờ Tổ quốc, căng khẩu hiệu Việt Nam.
xin chào hai biên tập viên vy oanh và hiền minh
Thắng của đông đảo người.

với nhiều cung bậc cảm xúc khác nhau
tuy nhiên nhìn chung thì tại tp hcm
Người dân đã xuống đường cổ vũ cho đội tuyển U23 Việt Nam.
Khắp nơi trên đường phố.
sau đây là ghi nhận của biên tập viên thanh trúc
thưa quý vị chúng tôi xin được gửi đến quý vị
Như vẫn chưa tin vào kỳ tích mà đội tuyển nước nhà lập được tại.

những chiếc cốt vô địch trong team người hâm mộ rồi

Mình ra làm trò mua vui cho người khác. Em nghĩ là có lẽ là nó chưa phù hợp với văn hóa cũng như chuẩn mực của người Việt Nam. Cách thể hiện có lẽ em nghĩ là chưa đẹp lắm. Có nhiều cách thể hiện cái tình yêu cũng như niềm tự hào cũng như là sự vui mừng của mình bằng cách nào ấy văn minh hơn và có đủ quần áo hơn.
Nam thanh niên này dường như không phải lúc nào anh cũng có một cơ hội quý báu như ngày hôm nay để thể hiện bản thân.

U23 trong giải đấu châu lục. Và có lẽ việc xảy ra những hành động cổ vũ thiếu văn hóa, thậm chí là gây mất an ninh trật tự.
nên là thử thắng là đủ
Chức năng mà đặc biệt là lực lượng công an.
Vâng, đúng như vậy. Và để có một đêm ăn mừng trọn vẹn như đêm qua thì.
Các cán bộ chiến sĩ lực lượng công an đã nỗ lực hết mình để giữ gìn.